Ngày 30 tháng 9, Đoàn Thanh niên Tổng Công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với huyện đoàn Cần Giờ.
Tổ chức trao tặng công trình điện mặt trời áp mái cho trường chuyên biệt Cần Thạnh.
Và quà Tết Trung thu cho các thiếu nhi.
Phát huy vai trò sung kích tình nguyện vì đàn em thân yêu và chung tay sử dụng năng lượng xanh.
Quan tâm, chăm lo tốt cho các em thiếu nhi, học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Đoàn thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố trao tặng một hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Trị giá 50 triệu đồng cho trường chuyên biệt Cần Thạnh có công suất 3,2 kWp.
Phối hợp huyện đoàn và Hội Nông dân huyện Cần Giờ trao tặng 312 phần quà bánh trung thu.
Và lồng đèn cho các em trường chuyên biệt Cần Thạnh và các em học sinh.
Tại trường tiểu học Doi Lầu, xã An Thới Đông.